Theo lộ trình phát triển lưới điện thông minh được Thủ tướng phê chuẩn, Công ty Điện lực Quảng Trị đã triển khai mô hình quản lý đường dây 110 kV trên hệ thống tự động không người trực.
Đây là một trong những mô hình đầu tiên ở khu vực miền Trung.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình điện tử cũng được công ty điện lực Quảng Trị triển khai để hỗ trợ khách hàng nắm bắt được các vấn đề liên quan đến tiêu thụ điện trong gia đình.
Điều này đã giúp cho ngành điện cũng như nhiều người dân giảm bớt được chi phí.
Trạm 110 kV Quán Ngang trước đây có 11 người quản lý và thay ca nhau liên tục trong ngày để quản lý hệ thống điện.
Từ khi Điện lực Quảng Trị đưa hệ thống tự động không người trực vào vận hành, trạm Quán Ngang bây giờ chỉ còn 3 người nhưng mỗi tuần 2 lần đến kiểm tra.

trạm một trăm mười kv quán ngang trước đây có mười một người quản lý và thay cao liên tục trong ngày để quản lý hệ thống tự động không người trực vào vận hành trạm quán ngang bây giờ chỉ còn ba người